Liên quan đến vụ trọng án khiến hai vợ chồng anh Đặng Văn Trường, Nguyễn Thị Hoa bị sát hại vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 8.
Tại nhà riêng ở khu phố Nam Tiến, phường Hồng Châu, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Ngày hôm nay thì Công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra làm rõ.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đã thông báo về đặc điểm nhận dạng của nghi phạm trong vụ án này.
Đồng thời tập trung lực lượng truy tìm hung thủ.
Cụ thể, hung thủ được xác định là nam thanh niên khoảng 20 đến 35 tuổi, chiều cao 1m65 đến 1m77.
Đầu đội mũ lưỡi chai, đi giày cỡ khoảng 40 đến 41 cỡ Việt Nam, nhãn hiệu Adidas màu tím than.
Mỗi bên má giày có ba sọc trắng, vùng cổ giày có viền trắng bao quanh.
Ngoài ra còn đi tất cổ ngắn màu xám, mặc quần dài và áo màu tối.
Để phục vụ công tác điều tra truy bắt hung thủ gây án, Công an tỉnh Hưng Yên thông báo.
Mọi công dân khi có thông tin về vụ án và hung thủ gây án.
cần báo ngay cho cơ quan công an qua số điện thoại chín trăm mười hai hai trăm linh chín tám trăm ba mươi chín
0912209839, đội trưởng đội hình sự công an thành phố Hưng Yên.